Theo thông tin sơ bộ, có 3 người tử vong và khoảng 20 người bị thương đã được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã vào cuộc cùng đội ngũ y bác sĩ có mặt ở hiện trường để ứng cứu. Danh tính các nạn nhân được chính quyền xác minh làm rõ.
Chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin về sự việc này trong các bản tin thời sự tiếp theo.
Công an huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang đang điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích của ba đối tượng cùng trú tại địa phương.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào chiều ngày 22 tháng 5.
Ba đối tượng gồm Nguyễn Thanh Trà, Ngô Hoài Nam và Huỳnh Văn Lâm làm nghề nhôm sắt đến làm việc cho khách hàng là ông Dững.
Sau đó tổ chức uống rượu tại đây, trong lúc uống rượu hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Ba đối tượng đã đập phá tài sản vừa làm cho khách rồi bỏ về tiệm.
Tại đây ông Dững cùng ba thanh niên khác cầm hung khí và hai bên xảy ra xô xát.
Quả là ông Dũng bị thương phải điều trị tại bệnh viện.
Thưa quý vị, những hình ảnh đuổi đánh nhau trên phố bằng hung khí trong thời gian qua tại thành phố Đà Nẵng.
Đã khiến không ít người chứng kiến phải cảm thấy hoang mang và hoảng sợ.
Đáng nói hơn là những gương mặt xuất hiện trong clip lại rất trẻ.
Có người chỉ ở độ tuổi vị thành niên. Sau đây là phản ánh của phóng viên INTV tại Đà Nẵng.
Những con dao dài và sắc nhọn như thế này lại được sử dụng làm hung khí để đánh nhau.
Sự việc mới xảy ra ở quận Ngũ Hành Sơn đã được công an làm rõ ngay sau đó.
Toàn bộ nhóm thanh niên gây án đã bị bắt giữ.
Đối tượng cầm đầu là Trần Phước Pháp, có mâu thuẫn trước đó với một thanh niên.
Quyết trả thù, Pháp đã gọi nhóm thanh thiếu niên này đến nhà lấy hung khí.
Để gây ra một trận hỗn chiến khiến đối phương gục tại chỗ.
Ảnh xong rồi ảnh dí người thanh niên đó, khi đó chúng tôi cũng chạy theo ảnh.
Người thanh niên nó bỏ chạy được một đoạn thì anh gấp tay.
Đó anh Phát xông vào và chém vào người thanh niên. Tôi cũng xông vào và chém vào chân người thanh niên.
Và đây không phải là vụ việc duy nhất.
Từng được công an quận Ngũ Hành Sơn điều tra.
Làm rõ chỉ trong một thời gian ngắn vừa qua.
Đa số những thanh thiếu niên gây án đều là những thành phần cộng cán.
Sẵn có hơi men nên không kiểm soát được hành vi.
Hầu hết các đối tượng, thường là các đối tượng này là những đối tượng.
Không được sự chăm sóc giáo dục kỹ từ gia đình, ba mẹ.
Thì thường hay đi chung với nhau và dẫn đến cái tình trạng là tụ tập.
Và từ đó thì có một số.
Đối tượng xấu, ví dụ các.
Đối tượng tù tha về địa phương.
Thì lợi dụng những cái sự thiếu thốn đó thì lôi kéo các cái đối tượng này.
Thì tự nhiên nó sẽ tạo thành một cái băng ổ nhóm.
Chủ yếu là cái lớp trẻ là nhận thức nó chưa hoàn chỉnh về cái việc chấp hành pháp luật.
Ít ai nghĩ rằng những bạn trẻ đầy sợ hãi khi đối diện với sự thật mình đã bị bắt.
Từng không hề biết nương tay khi cầm dao chém người.
Sự việc mới đây xảy ra ở dưới chân cầu Trần Thị Lý cũng là một ví dụ.
Tất cả sau đó đều đã bị bắt về các hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Chúng tôi có biện pháp xử lý hành chính.
Biện pháp xử lý hành chính và sau đó là sẽ áp dụng cái biện pháp giáo dục tại xã phường.
Và giao cho gia đình quản lý giáo dục và cộng thêm các lực lượng, các ban ngành.
Ví dụ như hội phụ nữ, đoàn thanh niên và công an địa phương để quản lý.
Theo cái mô hình 2+1, 3+1.
Thì từ đó sẽ giúp cho các em.
Hiểu biết hơn và nhận thức rõ ràng, đúng đắn hơn về những hành vi vi phạm pháp luật.
Đã đến lúc chính gia đình, cộng đồng xã hội cần phải vào cuộc kịp thời để điều chỉnh hành vi.
Cũng như có cách dạy dỗ các em trở thành những công dân tốt trước khi để pháp luật can thiệp.
Thực tế cho thấy sự an bình không chỉ có nỗ lực của cơ quan chức năng.
Của chính quyền các cấp mà còn có cả sự góp sức xây dựng từ chính mỗi gia đình.
hai tổ cá kiên giang
Vừa bị lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 tạm giữ.
Vì hành vi mua bán vận chuyển dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam.
Trước đó vào lúc 15 h ngày 9 tháng 6, trong lúc tuần tra kiểm soát trên biển.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phát hiện kiểm tra.
Một cặp tàu cá Kiên Giang KG 90436 TS và tàu KG 94522 TS.
Cả hai tàu này có 4 thuyền viên đang vận chuyển khoảng 25 lít dầu đeo.
Không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Ông Nguyễn Thanh Giang, thuyền trưởng tàu KG 94522 TS khai nhận.
Số dầu trên đều mua trôi nổi trên biển, không có hóa đơn chứng tử.
Chủ hai tàu cá là ông Đỗ Thành Long, chú phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Tổ công tác của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4 đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và dẫn giải cặp tàu cá trên về khu vực cảng hải đội 0401.
Ở Phú Quốc, Kiên Giang để điều tra xác minh, xử lý theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre đã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính đối với hai đối tượng cùng trú tại huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Về hành vi giải tờ rơi quảng cáo làm ảnh hưởng đến mỹ quan, trật tự an toàn giao thông xã hội.
Trước đó vào ngày 31 tháng 5, Trần Văn Hoàn Anh và Đậu Bá Quyền.
Điều khiển xe đến đường Hùng Vương, khu phố 1, phường An Hội, thành phố Bến Tre.
Để giải tờ rơi, card visit với nội dung hỗ trợ cho vay vốn không cần thế chấp.
Thì bị công an phường An Hội bắt quả tang.
Qua làm việc, hai đối tượng đã thừa nhận hành vi phát tờ rơi quảng cáo.
Làm ảnh hưởng đến mỹ quan, trật tự an toàn giao thông xã hội.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới được phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày.
Và tiếp theo mời quý vị cùng chúng tôi điểm qua một số bài viết đáng chú ý.
Trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay với phần trình bày của biên tập viên Thu Hương.
Xin mời chị Thu Hương.
Vâng, xin được cảm ơn chị Mỹ Hạnh.
Thưa quý vị, Bộ Y tế và Tổ chức Y tế Thế giới WHO tại Việt Nam.
Đã phối hợp xây dựng video 6 biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trong trạng thái bình thường mới.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Theo đó, mỗi quốc gia hoặc các khu vực trong cùng một quốc gia.
Có thể bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 khác nhau.
Do vậy, các biện pháp hạn chế tại mỗi nơi có thể khác nhau.
Cụ thể, 6 biện pháp bảo vệ quan trọng trong phòng chống dịch COVID-19.
Để giúp giảm số người mắc bệnh và giảm bớt các biện pháp hạn chế.
Bao gồm vệ sinh tay sạch sẽ, che miệng mũi khi ho, hát hơi.
Không chạm tay lên mặt khi chưa rửa sạch tay.
Hạn chế ở những không gian kín hoặc nơi đông người.
Giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét, thường xuyên làm sạch và khử trùng các vật và bề mặt.
Hay được chạm vào như tay nắm cửa và điện thoại.
Trung Quốc, Đài Loan, Hàn Quốc, Nhật Bản, Lào là một số địa điểm.
Được Việt Nam cân nhắc sớm mở lại chuyến bay thương mại quốc tế.
Thông tin đăng tải trên báo VN Express.
Thủ tướng Chính phủ giao Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Công bố các vùng địa bàn an toàn với tiêu chí cụ thể như trong vòng 30 ngày.
Không có ca nhiễm mới trong cộng đồng để từng bước mở lại các chuyến bay thương mại quốc tế.
Một cách chắc chắn và có hướng dẫn cụ thể việc cách ly các đối tượng nhập cảnh qua các chuyến bay này.
Các bộ Ngoại giao, Y tế, Giao thông Vận tải cân nhắc cụ thể.
Trước mắt lựa chọn một số địa điểm để mở chuyến bay quốc tế sớm.
Như Quảng Châu, Đài Loan, Seoul, Tokyo, Lào.
Trên cơ sở tình hình chung, có phương thức quản lý cụ thể, song không nên mở ồ ạt.
Các chuyến bay này cũng phải thực hiện các yêu cầu phòng chống dịch.
Không để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết có nhan đề.
Nhập khẩu lợn sống trong tuần này, giá lợn hơi có giảm.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết là có khả năng lợn sống.
Sẽ được nhập chính ngạch về Việt Nam trong tuần này.
Từ các nước Thái Lan, Lào, Campuchia với giá khá hợp lý.
Hiện tại mọi thủ tục hành chính gần như đã xong.
Nhưng việc nhập khẩu lợn sống phải tuân thủ quy định luật thú y Việt Nam.
Và quy định của Tổ chức Thú y Thế giới nên phải ra soát, xem xét rất cẩn trọng.
Mặc dù Cục Thú y chưa cho phép nhập khẩu chính ngạch lợn sống vào Việt Nam.
Nhưng 10 ngày nay, từ khi có thông tin lợn sống sẽ được nhập khẩu vào Việt Nam.
Thì giá lợn hơi đã liên tục giảm trên cả nước.
Lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Việc nhập khẩu lợn sống vào Việt Nam phải thực hiện cách ly đúng quy định.
Để bảo đảm vệ sinh an toàn đàn lợn nuôi trong nước.
Về số lượng và thời gian cho phép nhập khẩu sẽ được cân nhắc thận trọng.
Để vừa giảm được áp lực nguồn cung hiện nay.
Vừa không làm thiệt hại quyền lợi cho người chăn nuôi trong nước.
Xung quanh đề xuất thu phí cao tốc cả đời, lý giải chưa thuyết phục.
Là nhan đề của bài đăng trên báo Kinh tế và Đô thị số ra ngày hôm nay.
Liên quan đến cụm từ thu phí cao tốc cả đời.
Được ông Nguyễn Văn Huyện, Tổng cục trưởng Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra.
Trong buổi họp báo công bố những điểm mới của dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Vừa diễn ra cách đây ít hôm, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng.
Thu phí đường cao tốc chỉ là thu phí để hoàn vốn làm đường.
Còn quỹ bảo trì đã được thu theo đầu phương tiện và người dân đã đóng rồi.
Đồng thời khẳng định là không thể thực hiện thu phí cả đời.
Để phí trồng phí là trái luật.
Nhiều chuyên gia cũng cho rằng.
Cao tốc do nhà nước đầu tư đương nhiên là công sản.
Cao tốc do tư nhân đầu tư BOT sau khi hết thời hạn khai thác cũng sẽ trở thành công sản.
Nhà nước tiếp quản công sản để tiếp tục quản lý khai thác.
Nhằm gia tăng tính công lợi thì không thể kiếm lời từ công sản.
Bởi đó là tài sản thuộc sở hữu của toàn dân.
Ủy nhiệm quản lý và khai thác. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Thế Anh 28 đã có đăng tải phản cảm có dấu hiệu bôi nhọ phụ nữ liên quan đến một vụ hiếp dâm ở An Giang.
Hứng chịu nhiều chỉ trích của dư luận thì trang này đã khóa hết tất cả nội dung vào chiều ngày 10 tháng 6.
Ngày 26 tháng 5 tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang xảy ra một vụ hiếp dâm.
Đối tượng Lê Văn Giỏi đã ra đầu thú vào trưa ngày sau đó.
Tuy nhiên, vào tối ngày 2 tháng 6, trên trang giải trí Thế Anh 28 trên Facebook.
Đã có một bài viết tường thuật lại vụ án này với cách miêu tả khiếm nhã, có dấu hiệu xúc phạm nạn nhân.
Sau khi một trang nội dung khác là Tổ Kén trên Facebook phản ánh.
Nhiều tài khoản mạng xã hội cũng đã báo cáo xấu trang này, thậm chí gửi đơn tố cáo lên các cơ quan chức năng.
Sau khi xóa bài viết bị báo cáo, trang nội dung này cũng đã tiếp tục khóa tất cả nội dung còn lại.
Đơn vị quản lý Thế Anh 28 Entertainment hiện chưa có phản hồi gì về phản ứng gay gắt.
Của dư luận liên quan đến bài viết nêu trên.
Xin được chuyển sang một thông tin khác liên quan đến vụ việc một nam hành khách lớn tiếng.
Với lời lẽ khiếm nhã cùng với tiếp viên Vietnam Airlines.
Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam ông Đinh Việt Thắng vừa ký quyết định cấm vận chuyển.
Có thời hạn bằng đường hàng không đối với hành khách này với thời hạn là 12 tháng.
Theo báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam, trên chuyến bay VN291 tối ngày 21 tháng 5.
Từ Hà Nội đi tp hcm có tình huống tranh cãi với một nam hành khách với hai người ngồi gần đó.
Lý do liên quan đến vị trí để hành lý.
Ngay sau đó, hành khách sinh năm 1973 ngụ quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh này.
Có lời lẽ khiếm nhã với tiếp viên hàng không.
Dù vấn đề đã tạm thời được giải quyết, chuyến bay đã phải cất cánh muộn một tiếng vì hành khách này.
Vào ngày 1 tháng 6, Cảng vụ hàng không miền Bắc xử phạt 10 triệu đồng hành chính.
Đối với trường hợp gây mất trật tự.
Còn Cục Hàng không Việt Nam đã yêu cầu các hãng hàng không của Việt Nam.
Và người nước ngoài khai thác tại Việt Nam.
Trên các chuyến bay nội địa và quốc tế xuất phát từ Việt Nam không được vận chuyển theo thời hạn nêu trên.
Chuyển sang một thông tin về kinh tế, mới đây thì CJ CGV vừa công bố sẽ bán 25% cổ phần.
Của công ty CJ Việt Nam.
Đầu tư bất động sản để cân bằng lại cán cân tài chính sau liên tiếp nhiều thua lỗ do tác động của Covid-19.
Cổ phần tại CJ Việt Nam được công bố sẽ bán ra có giá trị 32,4 tỷ won.
Tương đương hơn 2,7 triệu đô la Mỹ, khoảng 5,4% vốn chủ sở hữu.
Theo tờ Business Korea, cấu trúc tài chính của CJ CGV suy yếu đáng kể.
Vì hậu quả của cuộc khủng hoảng Covid-19.
Tỷ lệ nợ trên vốn chủ sở hữu của công ty tăng vọt gần 200% điểm phần trăm.
trong ba tháng vừa qua lên mức tám trăm bốn mươi triệu đồng

So với một năm trước, doanh thu của CJ CGV giảm một nửa và lỗ tăng từ 85,7 tỷ won lên 118,6 tỷ won.
Các khoản lỗ trong hoạt động kinh doanh ở các nước như Việt Nam và Thổ Nhĩ Kỳ cũng đang tăng.
Công ty bất động sản CJ Việt Nam hiện đang xây dựng các tòa nhà văn phòng.
Cho tập đoàn CJ tại Việt Nam.
Ngày bắt đầu bán cổ phần được CJ Việt Nam công bố bắt đầu từ ngày 3 tháng 7.
Thưa quý vị, tháng 8 sắp tới thì Hội nghệ sĩ múa Việt Nam sẽ tổ chức đại hội lần thứ 5.
Do đó, thời điểm hiện tại thì hai đơn vị công lập đi đầu trong lĩnh vực kịch múa là.
Nhà hát Nhạc Vũ kịch Việt Nam và Nhà hát Giao hưởng Nhạc Vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã liên tiếp công bố tiết mục dàn dựng mới chiêu đãi với mộ điệu nghệ thuật.
Mở đầu cho chuỗi chương trình tiến tới đại hội của Hội nghệ sĩ múa Việt Nam.
Là tác phẩm Ba Lê Kiều.
Đang gấp rút hoàn thiện để công diễn vào đêm 20 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh. Hội nghệ sĩ múa Việt Nam thể hiện sự tự tin khi đặt hàng nhà hát giao.
hội nghệ sĩ múa việt nam sẽ tổ chức đại hội lần thứ năm
Đó có rất nhiều loại hình nghệ thuật khác, mọi người đều rất cười vui. Và có lẽ đó là những dấu hiệu đầu tiên cho thấy nghệ thuật múa hiện nay.
Không phải thông qua mấy vở kịch múa này đâu.
Mà các hoạt động múa trong địa bàn toàn quốc.
Từ các đoàn nghệ thuật trong biên chế nhà nước.
Đến các vũ đoàn tự do ngoài biên chế đều hoạt động rất là tốt.
Và đến thời điểm bây giờ chúng tôi có thể nói rằng.
Là nhu cầu về múa của nhân dân rất là cần thiết.
Dấu hiệu tích cực khác là những bản vũ kịch được yêu mến.
Như cà phê Sài Gòn, kẹp hạt dẻ.
Giselle của hai ekip đem đến bữa tiệc kịch múa đa dạng.
Trong năm 2020, đặc biệt sau hơn 6 tháng im ắng.
Để kiểm soát dịch bệnh.
Quý vị thân mến, hơn một thập kỷ qua thì kịch múa tại Việt Nam.
Đã thể hiện rõ nét nỗ lực của các nghệ sĩ khi gần như tự thân vận động.
Và dàn dựng kịch mục để khẳng định thương hiệu.
Tuy nhiên, bộ môn này như đứng bên lề của dòng chảy nghệ thuật chính thống.
Khi không có sân chơi để được ghi nhận thành tích.
Và câu chuyện danh hiệu trong lĩnh vực kịch múa.
Đã và đang tiếp tục trăn trở.
Những nghệ sĩ và người làm quản lý.
Nghệ sĩ nhân dân Kim Quy là một minh chứng cho nhiều tồn tại.
Có quy trình ghi nhận nỗ lực của nghệ sĩ kịch múa.
Năm 1984, bà thuộc nhóm đầu tiên được nhà nước phong tặng nghệ sĩ ưu tú.
Diễn vai chính trong hầu hết các kịch múa, đồng thời là một trong bảy người thành lập.
Nên nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng phải đến 20 năm sau, nghệ sĩ Kim Quy mới được phong tặng nghệ sĩ nhân dân.
Lý do là lĩnh vực kịch múa không có liên hoan để tham gia.
Dẫn đến thực tế không thể tích lũy huy chương nghệ thuật để đủ điều kiện phong tặng. Nói chung ấy là diễn viên múa ấy, thì đào tạo rất là công phu. Sau 6-7 năm học xong ra biểu diễn thì mỗi người tỏa đi một nơi. Những cái người khá.
Kịch mà một diễn viên về như ngay từ khi học xong để được chọn về nhà hát ba lê thì đã phải là những người giỏi, giỏi nhất. Và trong một vở ba lê thì thường thường cái năng suất làm việc gấp mấy lần một cái tiết mục nhỏ và cái cường độ làm việc rất căng.
Và đồng thời kỹ thuật, kỹ thuật không những về kỹ thuật chuyên môn về múa.
Còn phải kỹ thuật thể hiện.
Thế nhưng thiệt thòi ở các bạn ấy là không có các cuộc thi để đánh giá.
Cho nên là những người nghệ sĩ múa, kịch múa thì ít được nhìn nhận.
Ít được công nhận khi để xét các cái giải ưu tú.
Năm 2001.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch từng cấp phép tổ chức liên hoan.
Các tác phẩm kịch múa toàn quốc lần đầu tiên.
Tuy nhiên cho đến nay, mùa thứ hai của liên hoan vẫn chưa có dấu hiệu diễn ra.
Còn với đặc thù là không thoại, không có biểu diễn hát.
Nên các tác phẩm dàn dựng không thể tham gia liên hoan kịch nói.
Hay liên hoan ca múa nhạc ở các cấp độ, các quy mô.

Chương trình biểu diễn của Việt Nam thì mỗi một người nghệ sĩ ở mỗi một vùng miền cần phải có sự tôn vinh, cần phải có sự được.
tuy nhiên cho đến nay mùa thứ hai của liên hoan
Từ bất cập trong quy chế xét danh hiệu hiện nay.
Thì nhiều đề xuất đã được đưa ra dành riêng cho đặc thù của bộ môn kịch múa.
Chương trình An ninh ngày mới sẽ tiếp tục với phần tin giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông Tiền Giang đang truy tìm và xử lý ô tô.
Gắn biển số xanh và logo của Bộ Công an.
Theo đó, những ngày vừa qua, nhiều người dân ở thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Rất bức xúc khi thường xuyên chứng kiến ô tô 4 chỗ ngồi màu đỏ gắn biển số xanh.
Mang biển kiểm soát 51 F 879 bên cạnh logo của Bộ Công an.
Và có gắn còi ưu tiên.
Điều đáng nói ô tô này thường xuyên đậu trước một quán nhậu.
Trên đường Nguyễn Công Bình, xã Trung An, thành phố Mỹ Tho.
Mỗi lần như vậy từ 3 đến 4 tiếng đồng hồ.
Nhiều người cho rằng khả năng ô tô gắn biển số giả.
Hay là xe sang nhượng từ cơ quan nhà nước nhưng chưa đổi biển số.
Cần được làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian vừa qua trên địa bàn Hà Nội xuất hiện tình trạng.
Một số phương tiện kinh doanh vận tải như là xe taxi.
Cố tình làm mờ, thậm chí là dùng sơn hay là dán băng dính.
Để che hoặc là thay đổi biển số xe và mục đích là nhằm.
Qua mắt camera lưu lại hình ảnh vi phạm phạt nguội.
Thậm chí là cũng có không ít phương tiện cá nhân.
Cũng thực hiện hành vi trên.
Hành vi này thì sẽ bị xử lý như thế nào?
Theo Nghị định 100, các cơ quan chức năng sẽ ra quân xử lý ra sao?
Mời quý vị và các bạn theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Dùng vỉ thuốc để che biển số.
Hay thậm chí biển kiểm soát còn bị che gần hết số bằng miếng dán như thế này.
Đây chỉ là một vài trường hợp các tài xế sử dụng để đối phó với việc xử phạt qua camera giao thông.
Thường thường người che bên đằng sau, bên trước người ta cũng có người ta che đấy.
Giấu đi một hai số.
Dùng băng dính, người ta răng dính giấy hoặc là nhiều người ta bịt bằng ni lông.
Còn đây là một trường hợp khác.
chỉ với một tháng trước người ta đã bịt bằng nghi nông
Tác đơn giản từ bên trong xe mà không cần ra ngoài.
Tài xế lái chiếc xe taxi thủ đô đã có thể thay đổi biển số của xe mình.
Điều khiển hoặc là hủy đi bằng chứng khi bị lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Theo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Hành vi điều khiển ô tô không gắn đủ biển số hoặc gắn biển số không đúng vị trí.
Gắn biển số không rõ chữ số, gắn biển số bị bẻ cong, bị che lấp, bị hỏng.
Sơn dán thêm, làm thay đổi chữ, số hoặc thay đổi màu sắc của chữ, số.
Sẽ bị phạt từ 800.000 đồng đến 1 triệu đồng.
Một số xe taxi đã sử dụng nhiều các thủ đoạn chiêu trò như là dùng các thiết bị như là khăn lau.
Rồi tấm vải hoặc là các cái miếng bìa gắn vào cần gạt nước và che đi biển số.
Khi lực lượng tuần tra đến xử lý vi phạm thì các đối tượng kia thì là dùng các cái thủ đoạn chiêu trò.
Để gạt rơi đi để gây khó khăn cho lực lượng chức năng và xuống là gây cản trở.
Để lực lượng chức năng không xử lý được cái lỗi che biển số.
Ngoài ra, theo cơ quan chức năng, các phương tiện vi phạm chủ yếu là phương tiện kinh doanh vận tải.
Đặc biệt, các phương tiện chủ yếu xuất hiện tại các cổng bệnh viện lớn trên địa bàn thành phố.
Bởi đây cũng đang tồn tại tình trạng xe taxi dừng đỗ lộn xộn gây cản trở ùn tắc giao thông.
Điều đáng nói ở đây, nguyên nhân chính lại xuất phát từ thói quen.
Tùy tiện đón bắt xe dọc đường của một số bệnh nhân và người nhà. Để răn đe các trường hợp là lái xe là vi phạm để không khắc phục, để không tái diễn nữa. Còn về đội tuần tra cảnh sát số 4 thì thực hiện theo kế hoạch chuyên đề hàng tháng, tuần lưu liên tục đảm bảo trật.
Và kiên quyết xử lý những trường hợp cố tình vi phạm và vi phạm tái diễn vi phạm nhiều lần. Ngoài ra còn gửi thông báo đến các chủ doanh nghiệp taxi hoặc là những cái chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải để thông báo đến từng đơn vị một.
Hiện nay, khi tham gia giao thông trên đường rất dễ để bắt gặp các loại xe ô tô, xe máy.
Đã được chủ phương tiện sử dụng thủ thuật che chắn, thay đổi biển số.
Nguy hiểm hơn, với sự trang bị như vậy, không ít tài xế đã vô tư vi phạm luật giao thông.
Như vượt đi sai làn gây mất an toàn giao thông.
Và sẽ thế nào nếu một trong những phương tiện như vậy gây tai nạn giao thông nghiêm trọng?
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết.
Trong quá trình tuần tra lưu động, nếu phát hiện các trường hợp che biển số.
Kiên quyết xử lý nghiêm khắc và yêu cầu lái xe phải khắc phục hiện trạng biển kiểm soát.
Mới tiếp tục được phép lưu thông trên đường.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam, từ ngày 1 tháng 6, cơ quan chức năng đã thực hiện.
Việc cấp đổi giấy phép lái xe mẫu mới có in thêm mã quét vạch hai chiều QR.
Và tích hợp cơ sở dữ liệu quản lý giấy phép lái xe thống nhất trên toàn quốc.
Theo đó, bằng lái xe mới in hoa văn bảo mật và tem chống làm giả.
Sử dụng chữ ký số do Ban Cơ yếu Chính phủ chuyển giao.
Để bảo mật ảnh, chữ ký và con dấu của người phê duyệt cấp giấy phép lái xe.
Nên sẽ hạn chế tới mức thấp nhất khả năng làm giả hoặc là tẩy xóa sửa chữa.
Mẫu bằng lái xe mới được in thêm mã quét QR vào mặt sau.
Mã qr này sẽ giúp lực lượng chức năng phân biệt và xác nhận bằng giả hay thật.
Ngoài ra, cảnh sát giao thông có thể sử dụng smartphone quét mã QR này.
Để kiểm tra thông tin về tài xế như là họ tên, tuổi lái xe, cơ sở đào tạo.
Thời gian người lái xe đã học, thậm chí là có cả dữ liệu vi phạm của người lái xe.
Để cảnh sát giao thông nắm rõ tình hình.
Thông tin từ Bộ Công Thương, bắt đầu từ ngày 1 tháng 8.
Hiệp định EVFTA sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo như cam kết thì nhiều mặt hàng xuất nhập khẩu sẽ được giảm thuế ngay.
hoặc là giảm theo lộ trình.
Trong đó mặt hàng được kỳ vọng lớn nhất là ô tô và linh kiện ô tô.
Sẽ được bãi bỏ thuế theo lộ trình ngay từ khi hiệp định chính thức có hiệu lực.
Hiện mức thuế suất thuế nhập khẩu ô tô.
Từ EU vào Việt Nam là 70% giá trị khai báo hải quan.
Mức thuế suất này được áp dụng theo thuế suất tối huệ quốc MFN.
Trong các thành viên WTO. Việc ô tô được liệt vào mặt hàng nhạy cảm cao.
Đã khiến dòng xe nhập từ các nước như Đức, Pháp, Ý có giá rất đắt đỏ.
Theo quy ước của cam kết trong EVFTA, Việt Nam sẽ xóa bỏ theo lộ trình thuế nhập.
Đối với các dòng xe có dung tích xy lanh trên 2.500 cc trong vòng 9 năm.
Các dòng xe có dung tích xi lanh dưới 2.500 cc.
Sẽ được bãi bỏ trong vòng 10 năm.
Với việc mỗi năm giảm từ 7 đến 9% thuế suất thuế nhập khẩu ô tô các nước như Đức, Pháp, Ý.
Sẽ có giá rẻ và phù hợp hơn so với trước kia.
Và so với thu nhập của đại bộ phận người dân Việt Nam.
Trường hợp nếu giảm thuế được thực hiện trong chu kỳ từ 2 đến 3 năm.
Thì mỗi chu kỳ sẽ cắt giảm theo lộ trình từ 15 đến 30% một năm.
Như vậy là từ tháng 8 năm nay thì người tiêu dùng Việt Nam sẽ được hưởng ngay.
Các mức giá xe rẻ hơn nhập về từ châu Âu.
Thưa quý vị, con đường gốm sứ là bức tranh ghép gốm sứ lớn nhất thế giới.
Được công nhận bởi Tổ chức Kỷ lục Thế giới Guinness.
Tuy nhiên, do Hà Nội tiến hành phá rỡ 600 m hai diện tích gốm xứ.
Để phục vụ cho việc mở rộng đường Âu Cơ đoạn từ khách sạn Thắng Lợi.
Đến nút giao cầu Nhật Tân đã khiến cho nhiều người lo lắng.
Dự án sẽ ảnh hưởng đến kỷ lục của con đường này.
Và sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Khoảng hơn một tuần nay, công nhân đã dựng rào tôn.
Quây quanh khu vực ngã ba Nghi Tàm Xuân Diệu.
Sau đó phá rỡ một phần bức tường gốm xứ.
Các đoạn tranh gốm có chủ đề Mùa xuân, phố cổ Bùi Xuân Phái.
Hà Nội xưa và nay bị đập bỏ toàn bộ.
Nhiều người dân tỏ ra tiếc nuối về một đoạn công trình nghệ thuật.
Vốn được xem là biểu tượng của Hà Nội bị biến mất.
Tôi cũng cảm thấy rất nuối tiếc khi phải phá bỏ con đường gốm sứ.
Vì đấy là biểu tượng của Hà Nội.
Nhưng mà tôi cảm thấy đấy là một việc cần thiết.
Để chống ùn tắc trên con đường Âu Cơ.
Nếu như mà đập phá con đường đó để mà mở rộng con đường Âu Cơ được rộng hơn.
Thì tôi nghĩ câu chuyện đó là cần thiết và rất hợp lý.
Con đường gốm xứ ven sông Hồng dài gần 4 km.
Với diện tích khoảng 6.500 m đi qua các quận Tây Hồ, Ba Đình, Hoàn Kiếm và Hai Bà Trưng.
Con đường gốm xứ được khởi công xây dựng vào tháng 10 năm 2010.
Và được khánh thành vào tháng 10 năm 2010.
Với nhiều hình ảnh về trẻ em Việt Nam và quốc tế.
Tranh đương đại của các nghệ sĩ Việt Nam và quốc tế thực hiện.
Đến nay, sau một thập kỷ, con đường đang phải đối mặt với hư hỏng bong chóc.
Và bị phá rỡ một đoạn để phục vụ việc mở rộng đường Âu Cơ.
Việc phá dỡ đoạn đê này là cần thiết.
Nhưng tôi rất là mong muốn sau khi phá dỡ đê và đoạn đê đã được hoàn thành trên đường Nghi Tàm.
Thì cho chúng tôi thực hiện lại những đoạn tranh đã bị phá vỡ.
Vì dù sao đó cũng là công sức và tâm huyết của các nghệ sĩ.
Và các nhà tài trợ.
Theo đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội.
Việc phá rỡ này nhằm phục vụ thi công giai đoạn 2 của dự án xây dựng cầu vượt nút giao An Dương.
Đường Thanh Niên, đoạn từ khách sạn Thắng Lợi đến cầu Nhật Tân, tổng chiều dài 3,7 km.
Đây là dự án đáp ứng nhu cầu giao thông cấp bách, giải tỏa ùn tắc.
Kết nối cảng hàng không quốc tế Nội Bài về trung tâm chính trị Ba Đình.
Được Hội đồng Nhân dân thành phố phê duyệt vào cuối năm 2019.
Thứ nhất là chúng tôi phải chỉnh trang lại toàn bộ cái đường 5 m phía ngoài đê để đảm bảo cho nhân dân đi lại.
Việc thứ hai ở đây thì liên quan đến cái đoạn trước đây trong năm 2018.
Ban đã triển khai thi công một cái dự án này, cái đoạn phía trên ấy, khoảng 1 cây số mốt.
Thì đã thực hiện cái việc là thay thế một phần đê đất sang đê bê tông. Thì toàn bộ.
Cái tuyến phố này đã được chỉnh trang và mặt các nhà dân thì tiếp cận với mặt đường.
Tạo thành một tuyến phố rất là đẹp và được nhân dân hết sức đồng tình ủng hộ.
Các ngành đều nhận thấy là việc mở rộng cái nút này là cần thiết.
Thứ nhất là nó kết nối 5 cái tuyến đường về đây.
Cho nên khi các cái tuyến đường này hoàn thành vào đây thì cái nút này sẽ rất là ùn tắc.
Cũng theo đại diện ban quản lý dự án, đơn vị này cũng đã họp và lấy ý kiến.
Của các sở ngành liên quan xem xét kỹ lưỡng trong quá trình kiểm định.
Phê duyệt phương án.
Mặc dù nghiên cứu nhiều phương án, nhưng vẫn phải phá thay thế một đoạn đê gốm xứ.
Vì vậy vấn đề này là bất khả kháng.
Liên hoan phát thanh toàn quốc lần thứ 14 năm nay do Đài Tiếng nói Việt Nam.
Phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp.
Tổ chức sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6 tại thành phố Cao Lãnh.
Liên hoan năm nay có chủ đề phát thanh đổi mới và đa dạng.
Với sự góp mặt của 62 đài phát thanh truyền hình trên cả nước.
Đơn vị của Đài Tiếng nói Việt Nam, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội.
Và Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Ban tổ chức đã nhận 315 tác phẩm dự thi thuộc 6 thể loại.
Phóng sự, phỏng vấn, chương trình phát thanh chuyên đề.
Chương trình phát thanh trực tiếp, chương trình phát thanh bằng tiếng dân tộc.
Và câu chuyện truyền thanh.
Trong khuôn khổ liên hoan, nhiều hoạt động sẽ diễn ra như hội thảo công nghệ truyền thông.
Trong kỷ nguyên số, hội thảo quốc tế thay đổi nhận thức và hành vi xã hội.
Qua tiểu phẩm phát thanh.
Liên hoan phát thanh toàn quốc là hoạt động nghiệp vụ do Đài Tiếng nói Việt Nam.
Phối hợp cùng các đài phát thanh truyền hình địa phương tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Qua 13 kỳ liên hoan đã được tổ chức, số lượng và chất lượng các tác phẩm tăng đều qua các năm.
Thể loại phát thanh hiện đại, tức phát thanh trực tiếp.
Được đưa vào và là điểm nhấn của các kỳ liên hoan.